Các phòng chức năng để làm phòng học. Tuy vậy, sĩ số của trường vẫn ở mức 55 đến 60 học sinh. 30 đến 35 học sinh một lớp thì yêu cầu phải đặt ra là phải có thêm phòng học. Và cái vấn đề thêm phòng học đó thì với cá nhân, với góc độ nhà trường thì chúng tôi thì cũng không rất là khó và cần phải nhờ sự vào cuộc của các cấp các ngành. Theo tính toán của Bộ Giáo dục và Đào tạo, cần phải đầu tư xây dựng bổ sung khoảng hơn 57.000 phòng học. Cùng đó, hơn 96.000 phòng học cũng cần được xây dựng lại để kiên cố hóa, hơn 30.000 phòng học bộ môn, gần 30.000 phòng thư viện và gần 200.000 bộ thiết bị còn thiếu cần được bổ sung.
Trong khi số lượng cơ sở vật chất cần được bổ sung rất lớn, nhưng thời gian triển khai chương trình giáo dục phổ thông mới chỉ còn hơn một năm.
Đây cũng chính là trăn trở của những người làm chương trình.
Chúng ta vẫn chấp nhận những cái lớp đến 60 học sinh thì.
Ra là một cái bài toán rất là khó để các thầy các cô vận dụng cái kinh nghiệm mới.
Về cơ sở vật chất, chúng tôi cũng đề nghị là cần phải bố trí lớp theo cái cách học nhóm, học theo nhóm.
Còn hiện nay chúng ta vẫn làm việc theo kiểu cả lớp như thế này thì chỉ có thể nghe giảng thôi.
Học sinh có ngồi thành từng nhóm, học sinh mới làm việc được và mới tăng cường khả năng hợp tác với nhau được, và thầy cô mới hướng dẫn các em hoạt động được.

Theo chương trình sách giáo khoa mới cũng gặp không ít khó khăn, thì với các trường chuyên biệt dành cho học sinh khuyết tật hoặc các cơ sở giáo dục hòa nhập, những thách thức và khó khăn sẽ còn tăng lên gấp bội.
Những em học sinh khiếm thị này may mắn hơn rất nhiều các thế hệ trước đây bởi các em đã có đầy đủ sách giáo khoa cho các môn học chính.
Để có được điều này, các thầy cô giáo đã phải tự xoay sở, in sách trong nhiều năm liền.
Chính bởi vậy, họ thực sự lo lắng nếu ngành giáo dục bắt đầu có sách mới vào năm sau.
Đa phần những cái mà chuyển đổi sách đều do những cái kinh nghiệm thực tế giảng dạy.
Chứ chúng tôi cũng không có những cái lớp bồi dưỡng chuyên môn cụ thể nào để chuyển đổi sách cho các bạn học sinh khiếm thị.
Thế nhưng quy trình để làm sách giáo khoa chữ nổi thì việc thứ nhất là chúng tôi cần phải có chuyển đổi từ chữ sáng sang chữ Braille.
Đấy là chuyển kênh chữ.
Tiếp theo với học sinh tiểu học thì ngoài cái kênh chữ ra.
Thì cái kênh hình cũng là một phần cực kỳ quan trọng đối với các con.
Mà những cái kênh hình để chuyển đổi từ kênh của hình sáng sang hình nổi là cả một quá trình.
Cực kỳ là khó khăn.
Có khi là chúng tôi là phải tự mày mò, tự tìm hiểu để làm sao mà từ một cái hình phẳng mà chúng tôi phải làm thế nào đó để chuyển thành một cái hình nổi.
Để in ra giấy chữ nổi.
Để cho học sinh khiếm thị.
Có thể tri giác, sờ được những cái hình tương đối để giúp cho các con có thể tiếp thu bài được một cách dễ dàng hơn.
Hiện các trường học có học sinh khiếm thị chưa có một đầu mối nào ở trung ương để làm sách chữ nổi.
Do vậy, mỗi khi Bộ Giáo dục và Đào tạo ra sách giáo khoa mới.
Trường Nguyễn Đình Chiểu lại phải tự biên soạn và in ấn để chuyển những bộ sách giáo khoa đó thành sách giáo khoa chữ nổi dành cho học sinh khiếm thị.
Một phần sẽ được giữ tại trường để phục vụ cho việc dạy và học.
Phần khác được chia sẻ cho những trường phổ thông có học sinh chuyên biệt hoặc theo học hòa nhập tại các tỉnh thành.
Chúng tôi mong muốn rằng là khi tháng 9 của năm 2019 mà bắt đầu cho thay sách giáo khoa lớp 1 thì làm sao chúng tôi có được cái bản, có thể là bản cứng nếu như nhà xuất bản mà không cung cấp bản mềm.
Chúng tôi có bản cứng ít nhất trước 5 tháng thì chúng tôi mới có thể hoàn thiện được cái chế bản.
Sau đó rồi đưa vào in ấn và đóng sách giáo khoa cho học sinh.
Chúng tôi mong muốn cái sự ổn định, bởi vì công sức để làm ra một bộ sách giáo khoa, ngoài cái tài chính ra thì cái sức người bỏ ra để làm một quyển sách giáo khoa nó là rất lớn.
Cho nên đúng là chúng tôi mong còn cái sự mong muốn một cái sự ổn định.
Của cái nội dung chương trình.
Thông thường, một cuốn sách toán lớp 2 ở ngoài hiệu sách sẽ có giá là 10.800 đồng.
Tuy nhiên, để tạo ra một bộ sách chữ nổi Braille dành cho học sinh lớp 2 với môn toán thì các thầy cô giáo cũng sẽ phải tạo ra đến 6 cuốn như thế này.
Và mỗi một cuốn có giá thành lên đến vài trăm nghìn đồng.
Như vậy, một bộ sách toán dành cho học sinh lớp 2.
Bằng chữ nổi Braille sẽ có giá vài triệu đồng.
Để đạt mục tiêu thay sách giáo khoa bắt đầu từ năm học 2019, không chỉ riêng trường Nguyễn Đình Chiểu mà tất cả các cơ sở giáo dục có học sinh khiếm thị đều mong muốn Bộ Giáo dục và Đào tạo có kế hoạch đưa chương trình sách giáo khoa cho học sinh khiếm thị triển khai song song với sách giáo khoa phổ thông hiện hành.
Để mọi học sinh đều được hưởng quyền bình đẳng khi tới trường.
Chúng tôi sẵn sàng với cái chương trình sách giáo khoa mới và về phía nhà trường để công tác chuẩn bị cho cái vấn đề chương trình này.
Đối với nhà trường, đó là đối tượng là học sinh khiếm thị, cho nên sách giáo khoa là một trong những cái phương tiện học tập cần thiết nhất của các con.
Và chính vì vậy thì chúng tôi cũng phải có một cái sự chuẩn bị về phương tiện để in sách giáo khoa.
Trong đó cái khó khăn của nhà trường đó là phải có những cái chế bản từ chữ sáng để chuyển sang chữ nổi.
Tức là nhà trường sẽ phải đánh từng trang sách giáo khoa một, sau đó mới chuyển sang chữ nổi để in sách giáo khoa cho các con.
Chính vì vậy cái giá thành một cuốn sách giáo khoa sẽ là rất nhiều tiền.
Và từ lớp 1 đến lớp 9, chúng tôi với các bộ môn học như vậy thì chúng tôi cũng rất là mong muốn.
Bộ Giáo dục sẽ quan tâm sớm khi có sách giáo khoa để nhà trường có thể kịp thời trong công tác in ấn sách giáo khoa cho các con.
Và nếu được tạo điều kiện thì về cho nhà trường phần bản mềm để chúng tôi có thể chuyển sang chữ nổi một cách nhanh nhất.
Và giảm bớt chi phí cũng như về mặt nhân công và thời gian để đánh từng trang sách giáo khoa chữ sáng.
Bên cạnh sách giáo khoa thì chương trình giáo dục chuyên biệt dành cho học sinh khuyết tật nằm trong chương trình đổi mới chung.
Cũng được đặt ra như một yêu cầu cấp bách đối với các trường có đối tượng học sinh học hòa nhập.
Việc điều chỉnh chương trình dạy học là vô cùng cần thiết vì trẻ khuyết tật không thể có đủ năng lực để học chương trình giáo khoa dành cho học sinh phổ thông đại.

Thì từ trước đến nay thì ở trường thì các con học chuyên biệt vẫn sử dụng bộ sách của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Thì tuy nhiên thì đối với trường thì ở cái môn, đối với lớp tôi giảng dạy ở cái môn tiếng Việt thì các con gặp khó khăn hơn so với các bạn học sinh tiểu học bình thường.
Vì nếu mà một cái bạn học sinh bình thường ấy thì cái vốn.
Từ của các bạn ấy là rất là tốt.
Còn đâu đối với cả các bạn học sinh như là học sinh khiếm thính thì cái vốn từ vựng của các bạn ấy ít và cái khả năng nghe của các bạn ấy hạn chế.
Nên các bạn ấy không nhớ được nhiều từ, các bạn ấy không hiểu được những cái câu mà trừu tượng hoặc là những cái câu mà có hình.

Tự xây dựng chương trình theo hướng giảm tải và giữ.
Phần cốt lõi, phổ thông có trong chương trình sách giáo khoa phổ thông hiện hành đang là cách làm của các trường có học sinh khuyết tật.
Và sắp tới đây, khi chương trình sách giáo khoa mới được đưa vào triển khai thì cũng đồng nghĩa với việc các trường lại bắt tay vào xây dựng chương trình của mình theo chuẩn mới mà Bộ Giáo dục đưa ra.
Nhưng vất vả thì nhiều hơn vì mình phải làm lại.
Một cái giáo án bình thường mà soạn lại đã là mệt.
Chúng tôi phải gia công vào nhiều hơn nhiều.
Để cho người điếc hiểu được không phải chuyện đơn giản.
Môn văn là như thế, môn khoa học là như thế nào, môn lịch sử địa lý như thế nào.
Nói làm sao để cho trẻ nó hiểu được.
Thì từ ngữ nó phải rất là giản tiện, ít từ thôi.
Chúng ta cũng qua rất là nhiều kỳ cuộc đã cải cách giáo dục rồi, đổi mới sách giáo khoa.
Và tôi cũng mong muốn hy vọng là trong cái thời gian đổi mới về căn bản toàn diện nền giáo dục Việt Nam.
Thì làm sao để xây dựng một cái chương trình học tập vừa phải.
Không có nhiều mang tính hàn lâm khoa học đối với cả học sinh.
Và đặc biệt là Bộ Giáo dục nên có căn cứ với những học sinh khuyết tật.
Học sinh ở những vùng sâu vùng xa để chúng ta biên soạn chương trình sách giáo khoa nó phù hợp nhất.
Cả nền giáo dục của Việt Nam.
Ở Việt Nam hiện có hai đối tượng học sinh khuyết tật liên quan rất nhiều đến giáo dục.
Là học sinh khiếm thị và khiếm thính.
Mặc dù giáo dục người khiếm thị đã có hệ chữ Braille.
Còn đối với người khiếm thính thì dùng ngôn ngữ ký hiệu.
Nhưng trong chương trình giáo dục phổ thông tổng thể lại dường như chưa đề cập đến giáo dục cho đối tượng này.
Theo cái cách làm cũ ấy, thì thường người ta căn cứ trên cái mặt bằng của cái chương trình phổ thông.
Và đặc biệt sách giáo khoa phổ thông.
Rồi người ta thêm bớt, người ta bỏ đi những cái gì khó, những cái gì mà quá nhiều.
Và cái mà những em học sinh thiểu năng hoặc khiếm thị ấy.
Không đủ điều kiện để học.
Nhưng mà như thế theo tôi cũng không tốt.
Đúng ra với những đối tượng đặc thù ấy thì phải có một chương trình riêng.
Làm sao để kịp có được chương trình và sách giáo khoa mới dành cho học sinh vào tháng 9 năm 2000?
Đang là nỗi băn khoăn, nỗi lo lớn nhất của các trường chuyên biệt và giáo dục hòa nhập cho trẻ khuyết tật.
Thiết nghĩ giáo dục của chúng ta trên tinh thần bình đẳng nên những vấn đề này.
Cần sớm được nêu cụ thể trong luật.
Giáo dục và chương trình giáo dục phổ thông tổng thể để khi xây dựng chương trình.
Yêu cầu về đào tạo giáo viên, trang thiết bị, có căn cứ, cơ sở để thực hiện.
Việc áp dụng chương trình giáo dục mới cho phép chúng ta kỳ vọng vào một loạt các thay đổi mang tính chiến lược.
Và kỹ thuật đối với ngành giáo dục.
Sẽ phải có chương trình giáo dục địa phương và đặc thù, những bộ sách giáo khoa phù hợp.
Chuẩn mới cho giáo viên và các nhà quản lý, thay đổi cách đào tạo giáo viên.
Sự thận trọng và cân nhắc tích hợp.
Các yếu tố hội nhập, tính toán tổ chức các điều kiện thực hiện là những việc có thể nói là không thể chần chừ.
Hay là đợi khi có điều kiện mới thực hiện?
Và chắc chắn là những vấn đề này thì cũng không nằm ngoài dự tính của các chuyên gia giáo dục hiện nay.
Tuy nhiên cũng không phải vì thế mà nóng vội.
Bởi lẽ người trả giá cuối cùng chính là thế hệ học sinh của chúng ta.
Sự cân nhắc, tính toán những giá trị của học sinh và cả những tài sản vô hình của họ trong tâm điểm.
Của hoạt động dạy và học và giáo dục là điều thành công bước đầu của chương trình lần này.
đến đây thì thời gian này
Dành cho chương trình Đường tới tương lai tuần này cũng đã hết.